Mùa A Giàng sinh năm 1980, trú tại bản Pu Nhan, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Bằng thủ đoạn hết sức tinh vi, đối tượng đã giả đưa vợ và con 2 tháng tuổi đến bệnh viện khám chữa bệnh.
Để vận chuyển ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào vào nội địa.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp và 3,3 kg nhựa thuốc phiện cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Mùa A Giàng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng mang quốc tịch Lào từ khu vực biên giới ra thị trấn Nông Trường Mộc Châu để giao cho một đối tượng.
Khác không rõ tên và địa chỉ với tiền công là 10 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.